Liên quan đến sự cố vỡ đập tràn Bara Đô Lương trên sông Lam, ngay sau khi xảy ra sự cố.
Đoàn công tác Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã thị sát hiện trường và chỉ đạo đơn vị thi công.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Hiệp tập trung phương tiện và lực lượng khẩn trương xử lý sự cố.
Ghi nhận tại hiện trường, khoang số 10 bị sập hoàn toàn, khoang số 11 bị sập khoảng 5 mét.
Hiện các đơn vị thủy lợi và địa phương đang tập trung dùng các trạm bơm giã chiến để bơm nước hồi quy.
Đồng thời sử dụng các khối bê tông thả vào vị trí sân trước đến cao trình tràn cũ nhằm nâng cao mực nước.
Đập Bara Đô Lương bị vỡ tại hai khoang tràn vào tối ngày 6 tháng 6.
Việc vỡ đập khiến lượng nước chảy vào kênh chính thiếu hụt nghiêm trọng, ảnh hưởng đến việc chống hạn.
Việc khắc phục sự cố vỡ đập dự kiến hoàn thành vào ngày 11 tháng 6.